Tuần lễ cấp cao APEC sẽ diễn ra tại Đà Nẵng vào tháng 11 tới, là sự kiện quan trọng của đất nước.
Với vai trò là thành phố đăng cai, bên cạnh công tác bảo đảm cơ sở vật chất.
Thành phố Đà Nẵng đang tiến hành tuyển chọn những tình nguyện viên tốt nhất cho sự kiện quan trọng này.
Để chuẩn bị tốt nhất cho sự kiện đặc biệt quan trọng này, bên cạnh công tác chuẩn bị cơ sở vật chất.
Thành phố Đà Nẵng đang tiến hành tuyển chọn hơn 400 cộng tác viên là sinh viên đang học.
Tại các trường đại học trên địa bàn.
Không chỉ yêu cầu có trình độ ngoại ngữ tốt, các cộng tác viên tham gia sự kiện APEC.
Còn phải am hiểu địa bàn, nhiệt tình, chăm chỉ, nhanh nhẹn, có tinh thần trách nhiệm và tinh thần kỷ luật.
Do tính chất quan trọng của sự kiện nên trong đợt này, Sở Ngoại vụ thành phố Đà Nẵng.
Sẽ ưu tiên tuyển chọn các ứng viên đã có kinh nghiệm là tình nguyện viên trong các hoạt động, sự kiện quốc tế lớn.
Đà Nẵng có cái thuận lợi, tức là năm 2015 16 để tổ chức cái đại hội thể thao châu Á toàn thế giới.
Tại Đà Nẵng, tức là ABG5 đấy.
Trong cái đợt này thì chúng tôi cũng đã đào tạo được khoảng 1.500 tình nguyện viên.
Và các em này đã làm trong thời gian đó thì được các cái bộ ngành trung ương.
Đặc biệt là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đánh giá rất là cao.
Thì đây sẽ là nền tảng, là cái lực lượng nòng cốt để chúng tôi tuyển dụng lại.
Và chắt lọc những em nào giỏi về ngoại ngữ và đào tạo thêm về kỹ năng về đối ngoại.
Cũng như kỹ năng về các thứ tiếng như tiếng Anh, tiếng Nhật hoặc tiếng Trung để phục vụ cho các cái đoàn.
Hiện tại hàng trăm sinh viên của các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã tới dự tuyển làm tình nguyện viên cho tuần lễ cấp cao APEC.
Với những sinh viên này thì được làm tình nguyện viên không chỉ là cơ hội để trau dồi kiến thức.
Mà còn là cơ hội để góp một phần nhỏ vào sự thành công của sự kiện.
Cũng như giới thiệu những hình ảnh về đất nước, con người Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Ngoài việc bổ sung kiến thức về chuyên môn của em thì em còn bổ sung thêm được nhiều thứ cho bản thân.
Như là tăng cường sự tự tin, tăng cường ngoại ngữ và biết thêm được nhiều nền văn hóa.
Và nhờ đó em cũng biết thêm được nhiều thứ về APEC.
Được học cách tổ chức của một chương trình lớn. Cái thứ hai là được trau dồi kiến thức.
Cái ngữ văn Anh ngoại ngữ của mình.
Và thứ ba là mình có cơ hội có thể gặp gỡ được các bạn bè quốc tế ở nước khác.
Và mình có thể trau dồi được nhiều kỹ năng hơn về cuộc sống.
Cũng như là giới thiệu được hình ảnh đất nước, giới thiệu hình ảnh thành phố của mình.
Cho đến với bạn bè quốc tế.
Do tuần lễ cấp cao APEC.
Là sự kiện quan trọng của đất nước.
Nên việc tuyển chọn tình nguyện viên tại Đà Nẵng sẽ diễn ra một cách khắt khe.
Để lựa chọn những tình nguyện viên tốt nhất.
Sau khi vượt qua các vòng tuyển chọn, những tình nguyện viên sẽ được đào tạo nâng cao.
Để phục vụ cho các đại biểu, góp phần vào sự thành công của sự kiện.